Phú Yên là một trong những địa phương phải chịu thiệt hại nặng nề do những trận lũ lớn trong những tháng cuối năm 2016 vừa qua.
Tuy nhiên, trong những ngày Tết Đinh Dậu, bà con đồng bào các dân tộc huyện miền núi tỉnh Phú Yên vẫn có một mùa xuân ấm áp no đủ.
Những ngày Tết, trên các con đường bê tông nông thôn rộng mở, nhân dân phấn khởi du xuân, hưởng trọn niềm vui mùa xuân an lành trong nắng ấm đầu năm mới.
Tại buôn Suối Mây, xã Xuân Phước, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên, một trong những thôn buôn còn khó khăn nhất của tỉnh Phú Yên, không khí Tết tràn ngập đường làng ngõ xóm.
Khác với mọi năm, năm nay mưa lũ kéo dài, nông sản chưa kịp thu hoạch.
Nhưng bà con đồng bào dân tộc thiểu số Cham Hơ roi vẫn có một cái Tết no đủ nhờ sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và sự chung tay của cộng đồng xã hội.
Năm nay thì thời tiết là mưa nó kéo dài cho nên là cũng ảnh hưởng một phần nào đến tình hình đời sống của bà con chuẩn bị đón Tết Đinh Dậu năm 2017. Nhưng mà là được sự là quan tâm của Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Xuân Phước thì cũng tạo điều kiện hết sức cho bà con.
Năm nay cũng được ăn Tết cũng nói chung là cũng trọn vẹn. Thì mùa mưa gió qua rồi thì nhà nước cũng hỗ trợ mì tôm đồ, dầu ăn đồ đầy đủ, không có thiếu cái món gì hết á, còn gạo cũng đầy đủ. Một tập tục truyền thống lâu đời mà ít nơi đâu có được trong những ngày Tết cổ truyền đối với người dân nơi đây là lễ cúng Tết bò.
Tết bò thường được bắt đầu vào mùng 2 hoặc mùng 5 Tết.
Vào buổi sáng, gia chủ phải thức dậy thật sớm để quét dọn chuồng trại, đặt một chiếc bàn nhỏ trước hướng chuồng để bày lễ cúng.
Cầu may cho bầy gia súc năm mới luôn no bụng, không bệnh tật, gắn bó và giúp ích cho con người.
Là buôn có 90% hộ dân, người đồng bào dân tộc thiểu số Chăm Hơ Roi, Suối Mây còn.
Tuy còn nhiều khó khăn, song cũng có không ít hộ vươn lên khá giả, mua được cả máy cày, xe ô tô vận chuyển nông sản.
Hiện tại trong này thì bà con chủ yếu là sản xuất mía, sắn là chủ yếu.
Còn ngoài ra thì họ vẫn đầu tư thêm là sản xuất bằng cây leo, cây keo lai.
Cây keo lai là cây lâu năm.
Tất cả những cái hộ trong này là đặc biệt là có những hộ là đã từ cây keo họ đã mua được xe.
Xe tải, xe máy cày, nói chung là từ những cây nông sản của mình bằng sức lao động của mình.
Một mùa xuân mới an lành hạnh phúc lại đến với người dân đồng bào các dân tộc tỉnh Phú Yên.
Đối với người dân thôn Suối Mây, niềm mơ ước lớn nhất trong mùa xuân này đối với họ là bằng sự nỗ lực của chính mình.
Sát cánh cùng với chủ trương của Đảng, Nhà nước, phấn đấu đến cuối năm 2017 chỉ còn 20% hộ nghèo.
Giảm 40% so với năm 2016 và xóa trắng hộ nghèo trong năm.